Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hội tụ gió đã suy yếu nên mưa tại Bắc Bộ đã giảm đi đáng kể.
Nhưng do tác động của gió mùa đông nam mang không khí ẩm từ biển vào.
Nên tại vùng đồng bằng Bắc Bộ và ven biển vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Các nơi khác chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét cũng như gió giật mạnh.
Mưa giảm, nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động là từ 22 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa nhiều.
Nhưng cường độ mưa thì không quá mạnh mẽ.
Số điểm có mưa vừa mưa to xuất hiện cục bộ ở phía nam khu vực.
Nền nhiệt cao nhất trưa chiều mai giao động là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi qua Nam Trung Bộ hoạt động mạnh dần lên.
Và nối với vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Nên tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Có nơi còn trên 120 mm.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt trưa chiều mai tại đây.
Chỉ giao động là từ 28 đến 31 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to vào lúc chiều tối.
Với tổng lượng mưa có thể tới là từ 30 đến 50 mm.
có nơi còn trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
còn tại nam bộ là từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ
mươi chín đến.
32 độ.
Đến Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nhẹ, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây đến Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ.